Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã phê duyệt danh sách và số kinh phí trợ cấp một lần đối với lực lượng công an xã.
Chỉ huy, phó ban chỉ huy quân sự cấp xã, những người hoạt động không chuyên trách thôi đảm nhiệm chức danh nào sau khi sáp nhập thôn tổ dân phố.
Cụ thể, có 504 người được thụ hưởng với tổng số tiền gần 10 tỷ đồng.
Trong đó có 355 người là phó trưởng công an xã và công an viên được thụ hưởng hơn 8 tỷ đồng.
Tám người là chỉ huy phó ban chỉ huy quân sự cấp xã được trợ cấp gần 1 tỷ đồng.
Ngoài ra có 121 người hoạt động không chuyên trách, thôi đảm nhiệm chức danh sau khi sáp nhập thôn tổ dân phố, được trợ cấp hơn 500 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa giao Sở Tài chính thực hiện các thủ tục nghiệp vụ.
Thông báo bổ sung có mục tiêu kinh phí trợ cấp cho Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố để chi trả cho các đối tượng được thụ hưởng chính sách.
Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố ban hành quyết định cho từng đối tượng.
Tổ chức thực hiện việc chi trả trợ cấp một lần cho đối tượng, thành quyết toán theo quy định hiện hành.